Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đang xác minh điều tra làm rõ vụ mua bán tàng trữ hơn 1.000 linh kiện súng tự chế.
Sáng 27 tháng 6, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Anh Tuấn, trú tại huyện Tân Yên, đang giao dịch mua bán linh kiện súng PCP.
Kiểm tra nhà Tuấn, lực lượng chức năng thu giữ hơn 1.000 linh kiện để lắp ráp loại súng này, không có hóa đơn chứng từ.
Bước đầu xác định Tuấn giao bán linh kiện dùng để lắp ráp súng PCP cho một số đại lý ở huyện Tân Yên, Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Và một số đại lý ở nơi khác đứng tên mặt hàng như là phụ tùng xe máy, máy móc cơ khí và được ngụy trang kỹ qua nhiều lớp để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng thứ năm tham gia vụ hỗn chiến.
Ở quán karaoke là Nguyễn Văn Long.